Di cư vào vùng kinh tế mới để đổi đời nhưng chưa kịp ổn định thì đã phải bỏ đi.
Hoặc những người trụ lại được vẫn không thoát được cái nghèo.
Đây là thực trạng đang diễn ra tại khu kinh tế mới của huyện vùng biên Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Những căn nhà lụp sụp bỏ hoang, thậm chí có những căn nhà đã bị sập.
Hoặc thay vì để ở, những căn nhà còn sử dụng được lại được dùng để nuôi nhốt gia súc.
Không ai có thể hình dung được đây từng là một khu kinh tế mới.
Với hàng trăm hộ dân từ phía Bắc di cư vào với mong muốn đổi đời.
Tuy nhiên, do đất sản xuất xấu và thiếu nước sinh hoạt.
Nên phần lớn trong số họ đã di rời nơi khác làm ăn sinh sống.
Để lại những dãy nhà định cư hoang tàn đổ nát, người ở lại thì vẫn hoàn nghèo.
4B còn vô cùng khó khăn. Đấy, dân kinh tế mới.
Vào đây vô cùng khó khăn, chủ yếu là dân Nam Định, người ta bỏ về hết rồi.
Nhà thì là nhà nước họ cho là có 8 triệu thôi.
Họ cho 8 triệu thì bắt đầu là mình thiếu tiền thì là mình phải mua thêm.
Cũng bù thêm tiền của mình ở nhà vào thì là làm ấy đấy. Thì là làm mới được cái nhà này.
Chứ không có họ cho có mấy triệu thì cũng không làm, nhà nó cũng không ra hồn nhà.
Trước thực trạng này, địa phương đã nhiều lần khuyến cáo bà con ở lại.
Từng bước một sẽ khắc phục những khó khăn.
Bên cạnh đó, xã cũng có kiến nghị với tỉnh Đắk Lắk và Trung ương xem xét cải tạo.
Và cấp thêm đất sản xuất cho bà con.
Nhưng đến nay, kiến nghị trên vẫn chưa được giải quyết.
Để đảm bảo cuộc sống cho bà con mà các hộ gia đình đi kinh tế mới.
Hiện tại ở địa phương xã Tha Mốt thì theo đề nghị mà chúng tôi đã đề nghị với các cấp rồi.
Cấp tỉnh, cấp huyện rồi là các hộ đi kinh tế mới là tối đa họ được 1 hecta.
Để họ có điều kiện họ phát triển sản xuất.
Mà đặc biệt cái thời điểm này mà có nước vào nữa.
Thì cuộc sống của họ sẽ duy trì và họ sẽ ở lại lâu dài được hơn.
Việc quy hoạch vùng kinh tế mới nhằm giãn dân ở những vùng đông dân cư vào Tây Nguyên là hợp lý.
Nhằm bảo đảm phát triển kinh tế xã hội gắn với củng cố quốc phòng an ninh.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là làm thế nào để ổn định cuộc sống cho bà con phải tốt hơn nơi ở cũ.
Để bà con yên tâm gắn bó lâu dài với quê hương mới và tránh được lãng phí tiền bạc của nhà nước.